Theo nhận định của các chuyên gia kinh tế, sau đợt nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 này.
Giá bán lẻ xăng dầu trong nước có thể tăng mạnh bởi giá xăng dầu thế giới đang trên đà tăng cao.
Tại Mỹ, giá xăng đang đạt đỉnh.
Vào ngày 1 tháng 9, giá xăng bán lẻ ở Mỹ tăng đột biến lên 2,519 đô la Mỹ một ga lông.
Mức cao nhất kể từ tháng 8 năm 2000.
Trong khi đó, do ảnh hưởng từ thị trường Mỹ.
Giá xăng tại thị trường Singapore đang được điều chỉnh theo chiều hướng tăng trong vài phiên giao dịch gần đây.
Singapore là thị trường nhập khẩu chính xăng dầu của Việt Nam.
Theo nhận định của các chuyên gia kinh tế, nếu giá nhập khẩu từ thị trường Singapore tiếp tục theo đà tăng của giá thế giới.
Thì nhiều khả năng trong đợt điều chỉnh sắp tới, giá xăng dầu bán lẻ trong nước sẽ tăng mạnh.
Trong lần điều chỉnh gần đây nhất 19 tháng 8, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã quyết định tăng giá xăng dầu lần thứ ba liên tiếp.
Đồng thời trước áp lực giá xăng dầu thế giới.
Liên Bộ cũng quyết định xả quỹ bình ổn giá để kiểm soát mức tăng giá xăng dầu trong nước.
Từ đầu năm đến nay, giá xăng đã trải qua 16 kỳ điều chỉnh, trong đó giá xăng tăng 6 lần, giảm 7 lần, còn lại là giữ nguyên.